Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay ngày 14 tháng 8, do hiệu ứng phơn tạo luồng gió khô nóng nên ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Khánh Hòa có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 38 độ.
Khu vực Hà Nội ngày hôm nay 14 tháng 8, trời nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài đến ngày 15 tháng 8 ở các tỉnh Bắc Bộ. Ở Trung Bộ, nắng nóng có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Do ảnh hưởng của nắng nóng nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn ở khu vực dân cư, nguy cơ cao xảy ra cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Ngày hôm nay 14 tháng 8, chỉ số tia UV cực trị ở Hà Nội và Đà Nẵng ở mức nguy cơ gây hại cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.